Tế huyện Chi Lăng và Hà Thủy Trung, trưởng phòng tài chính kế toán, kiêm kế toán trưởng Trung tâm Y tế huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Theo kết quả điều tra, từ tháng 5 năm
Trung tâm Y tế huyện Chi Lăng thực hiện 16 gói thầu mua sắm với công ty BioLife.
Tổng số 73.800 kit test xét nghiệm nhanh covid mười chín để cung cấp cho các chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Trên địa bàn huyện Tri Lăng, trị giá trên 5,4 tỷ đồng.
Sau khi được trung tâm y tế huyện Chi Lăng thanh toán tiền các gói thầu kể trên.
Công ty Biolife đã nhiều lần chuyển tiền chi ngoài hợp đồng cho Hà Thủy Trung.
Với tổng số tiền là 170 triệu đồng.
Số tiền trên, Hà Thủy Trung và Nông Văn Trẻ đã thỏa thuận để ngoài sổ sách kế toán.
Của trung tâm y tế huyện Chi Lăng nhằm chiếm đoạt sử dụng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đang tiếp tục điều tra.
Để xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Vào hồi 2 giờ 30 phút sáng nay 18 tháng 11, tại bản Triềng Khương, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, Công an.
Sông Mã chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Thảo Văn, chú huyện Mường Ét, tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tăng vật thu giữ ba cục nhựa thuốc phiện có trọng lượng gần 2 kg, 12 viên ma túy tổng hợp.
Một con dao nhọn, một điện thoại di động và một số tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận.
Mang số ma túy trên đến khu vực biên giới để bán cho một người không rõ danh tính.
Đang trên đường đi thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xác minh.
Thưa quý vị, hút trộm xăng của công ty đem bán, 6 đối tượng là thuyền trưởng.
Và các thuyền viên trên tàu chở xăng cùng người mua xăng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tạm giữ để điều tra về hành vi trộm cắp.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Các đối tượng bị tạm giữ gồm thuyền trưởng Nguyễn Ngọc Thành Hưng quê tỉnh An Giang.
Và các thuyền viên Phan Phú, Trần Văn Cu, Nguyễn Tấn Thành và Huỳnh Tấn Đạt.
Đều là nhân viên của tàu Thành Lễ 2 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Thủy bộ Bình Dương.
Đồng thời công an cũng tạm giữ Nguyễn Thành Long quê tỉnh Tiền Giang là người mua xăng.
Trước đó vào lúc 2 giờ ngày 16 tháng 11, trên tuyến sông Đồng Nai đoạn qua địa phận thành phố Biên Hòa.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa bất ngờ ập đến bắt quả tang các đối tượng trên.
Đang hút xăng từ tàu vận tải sang ghe khác để bán.
Để không bị công ty chủ quản phát hiện, các đối tượng đã tìm cách hút trộm xăng nhưng không làm đứt niêm chỉ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục mở rộng điều tra.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa triệt phá băng nhóm trộm hàng chục xe máy trên địa bàn.
Bắt giữ 5 đối tượng và thu hồi 11 xe máy bị trộm trong thời gian vừa qua.
Do thiếu tiền tiêu xài, Lê Trạc Hùng trú tại Chư Pá, Gia Lai.
Rủ Nguyễn Nhất Đẳng và Nguyễn Văn Cương, trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đến Đà Lạt trộm cắp xe máy.
Chỉ trong buổi chiều ngày 14 tháng 11, các đối tượng đã thực hiện chót lọt hai vụ trộm xe.
Sau đó các đối tượng gọi điện cho Lê Trạc Nghĩa và Nguyễn Thành Đại đem số xe máy trên.
Đi cất giấu tại bãi giữ xe của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng.
Khi Nghĩa và Đại đang thực hiện hành vi thì bị công an bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Đồng thời khai nhận đã gây ra hàng chục vụ trộm cắp trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Hiện đội cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng đã thu hồi 11 xe máy.
Do nhóm này trộm cắp trong thời gian qua, đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Liên quan đến hành vi đánh bạc, 9 đối tượng đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại một khu đất trống trên địa bàn xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bị công an huyện Đông Hải bắt quả tang.
Theo đó, khoảng 17 h ngày 17 tháng 11, qua công tác nắm tình hình, Công an huyện Đông Hải.
Tỉnh Bạc Liêu bố trí lực lượng triệt xóa thành công điểm đá gà ăn tiền.
Trên địa bàn ấp Trường Điền, xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 9 con gà trống, hai cặp cựa sắt, 9 xe máy.
Hơn 25 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, là địa bàn miền núi, phần lớn người dân là đồng bào dân tộc thiểu số.
Thời gian vừa qua, lực lượng chức năng tỉnh Sơn La đã nâng cao công tác tuyên truyền.
Vận động người dân trong việc là hạn chế sử dụng rượu bia.
Đặc biệt là không điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông.
Phần lớn ý thức của người dân đã được nâng lên rõ rệt.
Tuy nhiên không vì vậy mà lơ là, lực lượng cảnh sát giao thông cũng thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm với phương châm quyết liệt, không có vùng cấm.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Đi ăn giỗ từ gia đình họ hàng về, hầu hết mọi người trên xe ô tô đều uống rượu.
Nhưng lái xe Lò Văn Thái biết mình còn điều khiển phương tiện nên không uống để lái xe được an toàn.
Tham gia giao thông thì anh em giao thông lúc nào cũng có kiểm tra và mình luôn chấp hành.
Mình không bao giờ mình đã tham gia giao thông thì điều khiển phương tiện.
Thì mình không bao giờ mình phải nêu cao tinh thần trách nhiệm và không uống rượu bia.
Không riêng anh Thái, theo nhận định của cơ quan chức năng.
Từ khi Nghị định 100 đi vào cuộc sống, cùng với sự tuyên truyền mạnh mẽ của lực lượng chức năng.
Ý thức người dân đã nâng lên, nhiều người khi đi uống rượu sẽ không điều khiển phương tiện.
Hoặc sẽ nhờ người chở.

Thời gian qua, cảnh sát giao thông công an huyện Mai Sơn trong quá trình tuần tra.
Xử lý cũng phát hiện các trường.
Hợp là học sinh có dấu hiệu điều khiển xe khi có nồng độ cồn trong người.
Cậu thanh niên này mới 17 tuổi, nhưng khi lực lượng chức năng dừng xe.
Em chưa có bằng lái và còn sử dụng rượu bia. Mạnh lên, mạnh lên, nữa, nữa, nữa, nữa, nữa, nữa, nữa. Rồi.
Qua kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở của cháu là có nồng độ cồn vượt quá 0,25 mg trên lít khí thở nhé.
Em có được tuyên truyền về không nên uống rượu bia khi đi xe và hôm nay.
Vui quá nên em có uống bia với các bạn.
Em biết như thế là sai, em xin lỗi.
Còn có một số nhỏ các bạn trẻ là những bạn trẻ nhận thức còn chưa hiểu rõ những cái kiến thức pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông nên vẫn còn xảy ra một số ít những tình bạn trẻ đã có tình trạng vi phạm về nồng độ cồn.
Công an huyện Mai Sơn khi phát hiện tuần tra kiểm soát và phát hiện các trường hợp vi phạm.
Thì kiên quyết để lập biên bản xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Và sẽ gửi thông báo về các nhà trường để cùng răn đe giáo dục.
Cũng như là cải thiện về cái mặt nhận thức của các em học sinh trong quá trình tham gia giao thông.
Theo nhận định, thời điểm cuối năm, số lượng người sử dụng rượu bia có thể sẽ tăng lên.
Vì vậy trong dịp trước, trong và sau Tết, lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La.
Tiếp tục duy trì các tổ công tác, xử lý vi phạm, sử dụng các biện pháp đồng bộ.
Để kiểm tra bất cứ phương tiện, tài xế vào các thời điểm khác nhau.
Nhằm thực hiện nghiêm luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Trong phần tiếp theo, mời quý vị cùng đến với thông tin về lệnh truy nã.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Xảy ra tại công ty cổ phần tiến bộ quốc tế AIC.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và truy nã bị can về hành vi phạm tội.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật hình sự đối với.
Nguyễn Thị Sen, sinh ngày 26 tháng 4 năm 1990.
Nguyên giám đốc Công ty Cổ phần Thiết bị Y tế và Môi trường.
Nơi thường trú, phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Nơi ở hiện tại, tòa R4B Royal City, số 72 đường Nguyễn Trãi.
Phường Thượng Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Nguyễn Thị Tích, sinh ngày 9 tháng 4 năm
1962, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Mofa.
Nơi thường trú, phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Nơi ở hiện tại thôn 1, xã Thạch Đà, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
ngô thế vinh sinh ngày hai mươi năm tháng năm năm một nghìn chín trăm sáu mươi năm
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn kinh doanh trang thiết bị Y Nha khoa Việt Tiên.
Nơi thường trú, phường 14, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
là sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.